Chiếm khoảng 70% nhu cầu của thị trường, thế nhưng nguồn cung cho nhà bình dân hay còn gọi là giá thấp vẫn còn rất hạn chế.
Câu hỏi cầu nhiều cung ít vì sao là một câu hỏi lớn chứa đựng nhiều băn khoăn đã được chọn làm chủ đề cho hội thảo được tổ chức tại Hà Nội.
Nguồn cung nhà giá thấp dưới 1 tỷ đồng tại hai thị trường lớn nhất là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian qua chiếm một tỷ lệ thấp so với nhu cầu thực tế của người dân.
Tình trạng mất cân đối cung cầu đã được cảnh báo, nhưng doanh nghiệp vẫn không xem nhà giá thấp là một kênh tốt để tập trung phát triển.